Trong bài phát biểu thông điệp qua video gửi tới diễn đàn khu vực Nga Belarus lần thứ 9.
Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Belarus Alexander Lukashenko nhấn mạnh.
Hai nước đang đoàn kết phản ứng hiệu quả đối với những thách thức từ bên ngoài.
Bên cạnh đó, Tổng thống Putin khẳng định áp lực chính trị từ phương Tây.
Đang thúc đẩy Nga và Belarus tăng tốc hội nhập.
Cụ thể, theo Tổng thống Putin, Nga và Belarus đang đẩy nhanh tốc độ thực hiện các chương trình hội nhập.
Đã hoàn thành gần 40% kế hoạch hội nhập giai đoạn 2021.
Và các chương trình hội nhập mới cho giai đoạn 2024-2026 hiện đang được soạn thảo.
Kim ngạch thương mại giữa Nga và Belarus trong năm 2021 đã tăng hơn 30%.
Đạt hơn 40 tỷ đô la Mỹ và từ đầu năm đến nay, tốc độ tăng trưởng vẫn tiếp tục.
Áp lực chính trị và trừng phạt chưa từng có từ phương Tây.
Đang thúc đẩy chúng ta hướng tới việc đẩy nhanh quá trình hội nhập.
Việc tăng cường hội nhập cũng sẽ làm giảm thiểu thiệt hại do các lệnh trừng phạt gây ra.
Nhà lãnh đạo Nga khẳng định hợp tác giữa các chủ thể Liên bang Nga và các khu vực của Cộng hòa Belarus.
Là một trong những nền tảng của quan hệ láng giềng tốt đẹp giữa hai nước.
Và là đầu tàu của quan hệ hợp tác kinh tế gần gũi và cùng có lợi.
Về phần mình, trong thông điệp gửi tới diễn đàn trên, Tổng thống Belarus Lukashenko.
Kêu gọi các nước thuộc không gian hậu Soviet xích lại gần nhà nước Liên minh Belarus, Nga.
Để đảm bảo chủ quyền và độc lập của mình và cùng nhau đối phó với những thách thức toàn cầu.